Tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Ban Thanh niên Quân đội và Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an vừa phối hợp tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm, năm 2016 năm 2019, chương trình phối hợp giữa Thanh niên Công an, Thanh niên Quân đội về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, tuổi trẻ hai lực lượng đã thống nhất tiếp tục thực hiện tốt một số nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm nhằm nâng cao hiệu quả thực hiện chương trình phối hợp giữa Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an và Ban Thanh niên Quân đội, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục nâng cao nhận thức cho cán bộ, đoàn viên thanh niên, ghi nhận đóng góp của các tập thể cá nhân, Trung ương Đoàn tặng bằng khen cho 12 tập thể, 20 cá nhân tiêu biểu của tuổi trẻ hai lực lượng có nhiều thành tích trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức tặng quà cho 78 đối tượng chính sách và các cháu học sinh vượt khó học giỏi.